Trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa có khoảng 50.000 hộ dân ở khu vực ven biển cửa sông phải sơ tán và 48.000 hộ dân ở khu vực bãi sông, ven sông nơi không có đê bao cũng phải di chuyển tới nơi tránh trú.
Đặc biệt, hiện nay tỉnh còn gần 10.000 hộ ở khu vực có nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Năm nay, tỉnh Thanh Hóa tập trung nhiều hơn vào công tác hậu cần, sơ tán dân và khắc phục sạt lở, bảo đảm giao thông, thông tin liên lạc.
Tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các ngành hoàn thiện phương án huy động lực lượng tham gia công tác phòng chống thiên tai.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thanh Hóa đã ký kết hợp đồng với lực lượng vũ trang quân khu 4 để sẵn sàng phối hợp.
Đến nay, tất cả các địa phương trên địa bàn tỉnh đã thành lập và kiện toàn đội xung kích phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.